Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2018-2019.
và triển khai nhiệm vụ năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Đáng chú ý là số học sinh trong năm học tới đây tăng nhanh.
Đòi hỏi thành phố Hồ Chí Minh phải bổ sung một lượng lớn phòng học và đội ngũ giáo viên.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự hội nghị.
Năm học 2018-2019, thành phố Hồ Chí Minh đạt nhiều thành tích đáng kể.
Tiếp tục thực hiện trách nhiệm giảng dạy cho 83% trong số hơn 1,6 triệu học sinh.
Tỷ lệ còn lại thuộc về hệ thống trường lớp dân lập tư thục.
Dự kiến năm học 2019-2020, sĩ số học sinh thành phố sẽ tăng khoảng 75.434 học sinh.
Tổng số học sinh các cấp lên đến trên 1,7 triệu.
Hiện nay, hoàn thiện để đưa vào sử dụng 1.476 phòng học.
Sở Giáo dục Đào tạo thực hiện giao quyền tự chủ về nhân lực.
Phân cấp cho 23 đơn vị sự nghiệp công lập chủ động tuyển giáo viên.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Nhấn mạnh, thành phố cần tập trung đầu tư cho giáo dục đào tạo.
Chuẩn hóa và bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Chuyển đổi mạnh mẽ phương pháp giảng dạy theo chuẩn quốc tế.
Nâng cao chất lượng dạy và học.
Chọn đột phá là ứng dụng công nghệ thông tin.
Quản lý và cung cấp dịch vụ giáo dục thông minh.
Cùng với xây dựng thành phố thông minh.